Ngày 17 tháng 4, Bộ đội Biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam.
Đang tiến hành điều tra, xác minh, làm rõ vụ 5 phương tiện đang vận chuyển cát nhiễm mặn không rõ nguồn gốc.
Giấy tờ hợp lệ trên khu vực luồng Thị Vải, Cái Mép.
Năm phương tiện có số hiệu lần lượt là HP 4005, HP 4393, HD 6789, QN 7067, HD 1878 đang vận chuyển khoảng 2.420 mét khối cát nhiễm mặn.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ tang vật, phương tiện, giấy phép và chứng chỉ hành nghề.
Đối với 5 thuyền trưởng của 5 phương tiện nói trên để phục vụ công tác điều tra xác minh làm rõ vụ việc.